Trong phiên làm việc chiều nay, Quốc hội tiến hành thảo luận về dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật giám định tư pháp.
Sau khi nghe báo cáo thẩm tra của Ủy ban Tư pháp với các quy định trong dự án luật này.
Một nội dung được nhiều đại biểu quan tâm đó là việc quy định về việc bổ sung chức năng giám định tư pháp.
Cho phòng kỹ thuật hình sự thuộc Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Theo quy định bổ sung, Phòng Giám định Kỹ thuật Hình sự thuộc Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Là một trong các tổ chức giám định tư pháp công lập về kỹ thuật hình sự.
Với nhiệm vụ giám định về âm thanh, hình ảnh từ các dữ liệu điện tử, hiện có hai luồng ý kiến.
Tán thành về vấn đề này, nhiều đại biểu cho rằng từ trước tới nay mới chỉ có một số đơn vị giám định kỹ thuật hình sự.
thuộc Bộ Công an đảm nhiệm việc giám định loại việc nói trên dẫn đến quá tải. Hiện nay khi thực hiện cái luật tố tụng hình sự mới bắt đầu từ ngày 1/1/2020 thì cái yêu cầu và cái nhu cầu về giám định kỹ thuật âm thanh này nó tăng rất là cao. Khi các cơ quan tiến hành tố tụng phải tiến hành ghi âm, ghi hình, có âm thanh đối với việc hỏi cung bị can.